Theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, Việt Nam đã phát hiện 2 ca dương tính virus nCoV đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay trong tối nay ngày 23 tháng 1, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã có mặt khẩn cấp.
Tại Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để kiểm tra tình trạng hai ca dương tính với virus nCoV.
Đây là hai cha con người Trung Quốc, trong đó người cha đã đi từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Nhập cảnh vào Việt Nam qua sân bay quốc tế Nội Bài, Hà Nội.
Theo bác sĩ của Bệnh viện Chợ Rẫy, ông Li Đinh sinh năm 1954, đi từ Vũ Hán, Trung Quốc.
Nhập cảnh vào Hà Nội vào ngày 13 tháng 1, sau đó di chuyển đến Nha Trang.
Người con Li Zichao sinh năm 1992 đã ở Long An từ 4 tháng trước, đi ra Nha Trang để gặp cha.
Sau đó tiếp tục về thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Đến ngày 17 tháng 1, người cha bắt đầu sốt, ngày 20 tháng 1, người con có các triệu chứng tương tự.
Hai cha con nhập viện tại bệnh viện Chợ Rẫy tối ngày 22 tháng 1.
Sau khi khai thác bệnh sử.
Xác định bệnh nhân đến từ vùng có dịch có các triệu chứng của virus ncov.
Bệnh viện Chợ Rẫy đã lập tức tiến hành cách ly tuyệt đối hai lớp, lấy mẫu bệnh phẩm.
Thực hiện các quy định phòng chống dịch và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Hiện nay tình trạng hai bệnh nhân trên đã tạm ổn định.